Theo ghi nhận của nhóm phóng viên, khi bước vào đợt nắng nóng đầu tiên trong năm 2023.
Số lượng bệnh nhi đến khám và nhập viện tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh đang có dấu hiệu tăng cao.
Do đó, ngay từ đầu năm, bệnh viện đã xây dựng các biện pháp điều trị và chữa bệnh.
Tăng cường hệ thống cơ sở vật chất và nhân lực nhằm bảo đảm chất lượng khám chữa bệnh và điều trị tại bệnh viện.
Trong khoảng một tuần trở lại đây, mỗi ngày Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh tiếp nhận khoảng hơn 200 bệnh nhi.
đến khám điều trị và nhập viện, tăng khoảng 30% so với thời gian trước đó.
Chủ yếu mắc các bệnh liên quan đến hô hấp, tiêu chảy và các bệnh truyền nhiễm.
Thay đổi thời tiết, thời tiết trở nên nóng hơn thì đa số các bạn đi khám rất là đông.
Và đông hơn rất là nhiều so với những ngày bình thường.
Một ngày chúng tôi tiếp nhận khoảng trên dưới 200 bệnh nhân.
Đa số các mặt bệnh đi khám đó là sốt, thì bao gồm sốt rất là nhiều nguyên nhân, sốt virus.
Sốt do ngoài ra còn có thể là.
Viêm phế quản nữa, rồi bị tiêu chảy, rồi có cả những ca rất nhiều gặp nhiều ca sởi, sốt phát ban.
Hôm đầu tháng thì cháu cũng bị ho rồi lại khỏi, xong bây giờ hôm qua mới bắt đầu là bị lại ho lại.
Thế là đêm hôm qua thì thấy cháu thở khó thở, thế là sáng nay em mới đưa cháu đi gấp để khám.
Và đến đây thì bác sĩ kết luận là cháu bị viêm phổi nặng luôn đấy ạ.
Trước tình trạng trên, ngay từ đầu năm 2015.
Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh đã tăng cường số lượng bác sĩ, y tá, điều dưỡng tại các kíp trực.
Bố trí cây thêm bàn khám, giường chữa bệnh và tăng cường 4 đội trực cấp cứu để phục vụ bệnh nhân.
Bảo đảm việc cấp cứu và điều trị kịp thời cho trẻ nhỏ.
Trong những thời tiết này thì chúng tôi khuyến cáo các bà mẹ là thứ nhất là tạo cho trẻ một cái môi trường thoáng.
Trong trường hợp mà rất hết sức cần thiết hạn chế cho trẻ đi ra ngoài.
Đặc biệt những cái trẻ mà những cái ngày mà thời tiết nó nắng cao điểm ấy thì hạn chế cho trẻ ra ngoài.
Cái thứ hai nữa là lưu ý cái chế độ dinh dưỡng cũng như là uống bù đủ nước cho cháu.
Tức là cho cháu uống nhiều nước hơn so với những ngày không nắng.
Công tác phòng bệnh cho trẻ là việc làm cần thiết nhằm hạn chế những biến chứng do bệnh về đường hô hấp gây ra.
Cũng như bảo vệ sức khỏe cho trẻ, đặc biệt trong mùa nắng nóng năm nay.